Khác với lực lượng cảnh sát cơ động trực tiếp tham gia tuần tra trấn áp tội phạm, có những chiến sĩ mang trên mình sắc phục cảnh sát cơ động nhưng lại làm công việc đặc biệt, đó là huấn luyện và sử dụng chó nghiệp vụ.
Công việc của các anh đã hỗ trợ đắc lực các đơn vị nghiệp vụ khác trong quá trình truy bắt và khám phá nhiều vụ án đặc biệt nghiêm trọng về ma túy, cướp của, giết người.
Huấn luyện và sử dụng chó nghiệp vụ là lực lượng nghiệp vụ mới ở Việt Nam. Vì vậy, công tác tư tưởng cho cán bộ chiến sĩ trực tiếp làm công tác chăn nuôi, huấn luyện sử dụng chó nghiệp vụ rất được chú trọng. Lấy 6 lời dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh làm kim chỉ nam trong công tác giáo dục chính trị tư tưởng là đối với công việc phải tận tụy. Đối với lực lượng của chúng tôi là lực lượng quản lý, huấn luyện và sử dụng động vật nghiệp vụ thì cái công việc.
Chúng ta muốn hoàn thành được nhiệm vụ tốt thì người cán bộ chiến sĩ phải tận tâm với công việc.
Để nâng cao chất lượng đào tạo, huấn luyện và sử dụng động vật nghiệp vụ, trong những năm qua chúng tôi đã chỉ đạo đội ngũ giáo viên của đơn vị biên soạn và hoàn thiện các hệ thống giáo trình đối với các chuyên đề giảng dạy cho hệ đào tạo, tập huấn cán bộ huấn luyện, không ngừng kiện toàn cái đội ngũ giáo viên.
Để có thể huấn luyện.
Một chú chó tốt nghiệp khóa học thành công, các cán bộ chiến sĩ làm công tác nuôi dạy đã phải không ngừng học hỏi, rèn luyện, nâng cao kỹ năng, cống hiến hết mình trong công việc.
Công tác huấn luyện động vật nghiệp vụ và nói chung và chó nghiệp vụ nói riêng là một công tác rất đặc thù của lực lượng Công an Nhân dân.
Và đây là hoạt động vừa phải có tính nghệ thuật khoa học mà phải vừa mang tính nghiệp vụ của công an.
Chó nghiệp vụ khi chưa được huấn luyện thì rất là hung dữ.
Và ban đầu tôi tiếp xúc.
Rất là sợ.
Sau này thì cũng được sự bồi dưỡng, hướng dẫn của các thầy, các anh đi trước thì cũng dần dần làm quen.
Cảm thấy rất thân thiện.
Trong 60 năm qua, lực lượng quản lý, huấn luyện và sử dụng động vật nghiệp vụ Công an Nhân dân luôn làm tốt mọi nhiệm vụ được giao.
Có nhiều thành tích, chiến công trong các chuyên án lớn, góp phần quan trọng trong sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia và giữ gìn trật tự an toàn xã hội.